Trong suốt thời gian nghỉ lễ, các đơn vị trong Công an thành phố Hà Nội tiếp tục tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự, phục vụ người dân đi lại vui chơi an toàn.
Trong khi đó, tin từ Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa lập biên bản xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đối với tài xế Nguyễn Tấn Lợi, trú tại tỉnh Bình Thuận.
Về hành vi điều khiển xe khách 46 chỗ ngồi nhưng nhồi nhét đến 71 hành khách.
Tiếp nhận thông tin phản ánh về việc xe khách 86B 00972 của nhà xe Thành Đạt chạy tuyến bến xe miền Đông đi Bắc Ruộng.
Huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, nhồi nhét, chèn ép hành khách, chở quá số người quy định.
Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre đã bố trí lực lượng tiến hành chặn xe để kiểm tra.
Qua kiểm đếm, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe khách này đang nhồi nhét 71 hành khách.
vượt quá số người quy định là 25 hành khách. Sau khi lập biên bản vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế đưa 25 hành khách di chuyển sang một phương tiện khác.
Để tiếp tục hành trình đảm bảo trật tự an toàn giao thông.